Để chuẩn bị cho các sự kiện cho năm 2020 khi Việt Nam đóng vai trò là Chủ tịch ASEAN.
Sáng nay, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và kinh doanh VinFast và tiểu ban vật chất hậu cần.
Thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã tổ chức lễ ký kết và bàn giao xe VinFast phục vụ cho hội nghị ASEAN 2020.
Theo thỏa thuận, VinFast sẽ lần lượt bàn giao 393 xe ô tô từ nay đến tháng 9 năm 2020 cho tiểu ban vật chất hậu cần.
Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 sử dụng để đưa đón đại biểu trong thời gian đến Việt Nam tham dự hội nghị.
Phát biểu tại lễ ký kết và bàn giao xe VinFast phục vụ hội nghị ASEAN 2020.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 khẳng định.
Việc VinFast tham gia tài trợ phương tiện đi lại cho các khách mời đến Việt Nam tham dự các hội nghị trong khuôn khổ năm ASEAN 2020.
Bằng một thương hiệu made in Việt Nam là hành động thiết thực.
Thể hiện sự chung sức.
Của khối doanh nghiệp, doanh nhân với chính phủ vào các hoạt động đối ngoại của quốc gia.
Xây dựng hình ảnh đất nước Việt Nam năng động, sáng tạo.
Dự kiến thời gian tới đây, Văn phòng Chính phủ sẽ là cơ quan tiên phong trong việc sử dụng dịch vụ xe công.
Không mua xe mới và sẽ đấu giá xe cũ và thuê dịch vụ cung cấp xe đối với các chức danh được sử dụng xe công.
Đề án này sẽ được chuẩn bị trình Thường trực Chính phủ.